trên ba mươi nhân khẩu ngay cả lãnh đạo phường cũng không phải ngoại lệ
Thượng đều phải đảm nhiệm thêm các phần việc khác bởi địa bàn rộng, dân số đông, trên 30.000 nhân khẩu. Ngay cả lãnh đạo phường cũng không phải ngoại lệ. Tôi phải kiêm nhiệm phó bí thư đảng ủy và một đồng chí bí thư đảng ủy.
Cho nên phường chỉ có một bí thư, một phó bí thư thì kiêm nhiệm thì lương bây giờ là được hơn 7 triệu.
Còn nếu không kiêm nhiệm mà chỉ là chủ tịch không thì lương trên 6 triệu.
Với cái mức thu nhập như thế thì chắc là tôi nghĩ rằng nếu như không tâm huyết với nghề cũng không thể nào mà hoàn thành được nhiệm vụ.
Theo quy định hiện hành, với một người tốt nghiệp đại học.
Mức lương ban đầu sẽ là 1.300.000 đồng, nhân với hệ số 2,34 một tháng.
Như vậy, thu nhập cũng chỉ khoảng 3 triệu đồng.
Với mức chi tiêu của một người, nhất là tại các đô thị lớn như Hà Nội hoặc Thành phố Hồ Chí Minh sẽ như thế nào?
Lương của công chức đang rất là thấp.
Không biết họ sẽ sống như thế nào.
Vì tôi cũng đã bao nhiêu năm làm thì thấy.
Mà không biết rất rất là các cái cháu mà nó mới ra trường, tốt nghiệp đại học, thậm chí đi học nước ngoài về.
Nhưng mà vào khu vực công chức bây giờ chỉ được 3-4 triệu.
Rất là khó khăn.
Ngoài ra, cách tính lương hiện nay chủ yếu vẫn dựa vào thâm niên mà chưa tính đến hiệu quả và năng suất lao động.
Nên chưa tạo động lực cho người lao động.
Cái đồng lương hiện nay đối với khu vực nhà nước gồm các công chức, viên chức và những người lao động.
các doanh nghiệp nhà nước
Doanh nghiệp nhà nước mới chiếm khoảng trên dưới 30% cho những cái nhu cầu chi phí của người ta.
Thì như vậy là quá ít.
Theo tôi làm sao để cái lương tối thiểu nó phải bảo đảm được khoảng trên dưới 70%.
Để cho người lao động người ta còn có thể yên tâm là làm việc.
Và sau đó người ta còn có thêm những cái nguồn khác bù đắp vào cái phần còn lại.
Thì như vậy người ta mới bảo đảm cuộc sống được.
Tôi nghĩ là đã đến lúc chúng ta phải hướng tới cái mục tiêu là lương cán bộ công chức viên chức.
Cải cách làm sao để đủ sống và tiến tới là phải có dư.
Và gắn với cái này tôi nghĩ là cái phần gọi là tiêu cực trong bộ máy nó sẽ giảm đi đáng kể.
Trước vấn đề cấp bách này, Hội nghị Trung ương 7 khóa 12 thảo luận về đề án cải cách chính sách tiền lương.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong các doanh nghiệp.
Tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh đã đến lúc phải cải cách một cách cơ bản chính sách tiền lương.
Để khắc phục những hạn chế bất cập nêu trên.
Lương phải thực sự là nguồn thu nhập chính, bảo đảm đời sống cho người hưởng lương và gia đình họ.
Trả lương đúng chính là đầu tư cho phát triển nguồn nhân lực.
Tạo động lực nâng cao năng suất lao động và hiệu quả làm việc của người lao động.
Cải cách chính sách tiền lương phải gắn liền với cải cách hành chính, đổi mới, tinh giản.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị. theo cơ chế thị trường trong nhiều lĩnh vực còn chậm.
Các đơn vị sự nghiệp công lập và đẩy mạnh triển khai thực hiện các đề án đổi mới.
Cải cách trong các lĩnh vực có liên quan khác.
Tiền lương trong các loại hình doanh nghiệp chưa phản ánh đúng quan hệ phân phối theo lao động. Đề án đã đưa ra giải pháp cụ thể với khối công và khối doanh nghiệp. Trong khu vực doanh nghiệp, tiền lương là giá cả sức lao động, hình thành trên cơ sở thỏa thuận giữa người lao động và người sử dụng lao động theo quy luật của thị trường, có sự quản lý của nhà nước. Nhà nước quy định tiền lương tối thiểu là mức sàn thấp nhất.
Để bảo vệ người lao động yếu thế, đồng thời là một trong những căn cứ để thỏa thuận tiền lương và điều tiết thị trường lao động.
Phân phối tiền lương dựa trên kết quả lao động và hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Bảo đảm mối quan hệ lao động hài hòa, ổn định và tiến bộ trong doanh nghiệp.
Trong khu vực công, nhà nước trả lương cho cán bộ công chức, viên chức và lực lượng vũ trang.
Theo vị trí việc làm, chức danh và chức vụ lãnh đạo phù hợp với nguồn lực của nhà nước.
Quan hợp lý với tiền lương trên thị trường lao động.
Thực hiện chế độ đãi ngộ khen thưởng xứng đáng, tạo động lực nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công việc, đạo đức công vụ, đạo đức nghề nghiệp.
Góp phần làm trong sạch và nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Cần phải kiên trì, kiên quyết triển khai thực hiện thắng lợi các nội dung cải cách.
Đã được hội nghị lần này đề ra với nhiều điểm mới quan trọng so với các lần cải cách trước đây.
Đề án cải cách tiền lương có 4 điểm mới cơ bản so với hệ thống tiền lương cũ.
Thứ nhất, về hệ thống lương công chức viên chức.
Tiền lương hiện hành là bảng lương cho công chức viên chức.
Đề án cải cách thực hiện thống nhất chế độ hợp đồng lao động theo quy định của Bộ luật Lao động.
Thứ hai, về cơ cấu lương.
Chế độ lương hiện hành thực hiện lương theo hệ số và phụ cấp chức vụ.
Đề án cải cách thiết kế cơ cấu tiền lương cơ bản chiếm khoảng 70% tổng quỹ lương.
Các khoản phụ cấp chiếm khoảng 30% tổng quỹ lương.
Thứ ba, về tiền thưởng.
Chế độ lương hiện tại thực hiện theo quy định của pháp luật về thi đua khen thưởng.
Đề án cải cách sẽ thưởng theo thành tích đạt được trong quá trình làm việc.
Tiền thưởng bằng 10% tổng quỹ lương.
Thứ tư, về hệ thống bảng lương.
Bảng lương cũ quy định bằng hệ số lương nhân với lương cơ bản.
Đề án cải cách quy định tiền lương bằng số tiền cụ thể cho từng vị trí chức danh công việc cụ thể.
Bảng lương cũ quy định 7 bảng lương cho các đối tượng khác nhau.
Bảng lương mới giảm xuống còn 5 bảng lương cho các đối tượng khác nhau. Tôi cũng từng hơn 30 năm làm công chức, tôi thật là thấm thía những cái chủ trương mới của Trung ương 7 về vấn đề tiền lương. Trước đây thì cứ ăn lương.

Trực tiếp người ta thấy rằng đã có những chuyển biến mà người ta nhìn thấy.
Thưa quý vị, quan điểm của Trung ương về xây dựng hệ thống bảng lương mới theo vị trí.
Việc làm chức vụ đã nhận được sự đồng tình và ủng hộ cao từ dư luận.
Ngay từ trước khi đề án này được đệ trình lên Hội nghị Trung ương 7.
Ban chỉ đạo cải cách tiền lương đã họp bàn và nhấn mạnh về tính cấp bách của cuộc cải cách.
Đây có thể coi là cuộc cách mạng nhằm nâng cao năng suất lao động.
Xây dựng đội ngũ cán bộ có chất lượng, đáp ứng được những yêu cầu mới của đất nước.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Bùi Sĩ Lợi.
Phó chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội xung quanh vấn đề này.
Ông đã nhận lời tham gia trả lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân. Thưa ông, tại Hội nghị Trung ương 7, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ đạo đã đến lúc phải cải cách tiền lương để khắc phục những bất cập về chính sách tiền lương trong những năm qua. Ông đánh giá như thế nào về quyết tâm của Đảng ta trong vấn đề này? Đấy là quyết tâm chính trị. Đảng, nhà nước chúng ta đã 3 lần lỡ hẹn về cải cách chính sách tiền lương.
Lần này thì chúng ta thể hiện một cái quan điểm của Đảng và Nhà nước.
Tôi cho là hoàn toàn đúng đắn, nó xuất phát từ ba nguyên nhân.
Nguyên nhân thứ nhất là chúng ta đã tổng kết 30 năm đổi mới về phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Và chúng ta khẳng định chúng ta phát triển nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Có nghĩa là chúng ta hoàn toàn gắn với thị trường.
Vấn đề thứ hai là tiền lương nó là nguyên tắc phân phối theo lao động. Đó.
Chính là cái điều kiện động lực để đảm bảo cho người lao động.
Người ta phát huy hết cái khả năng của mình để đầu tư tăng trưởng, phát triển kinh tế xã hội.
Tiền lương là cái đòn bẩy để thúc đẩy tăng năng suất lao động.
Để thúc đẩy cái phát triển kinh tế.
Và lần này cái quan trọng là chúng ta gắn cái tiền lương ấy.
Nó phải đảm bảo giá cả sức lao động trên thị trường.
Và tiền lương của khu vực công.
Nó phải tiệm cận với khu vực tư.
Hiện nay là đang có chênh lệch.
Tiền lương tối thiểu vùng cao, rất cao.
Nhưng mà tiền lương của khu vực công của chúng ta.
Thì tiền lương cơ sở lại rất thấp, không cân đối.
Thì chúng ta phải tiệm cận dần.
Và vấn đề thứ ba là sau một thập kỷ.
Một thập niên, 10 năm.
Chúng ta đã trải qua một cái giai đoạn khủng hoảng kinh tế.
Và bắt đầu chúng ta hồi phục.
Và tăng trưởng kinh tế bắt đầu trở lại.
Chúng ta đã có tích lũy.
Thì đó chính là điều kiện cốt tử.
Để chúng ta cải cách chính sách tiền lương.
Tiền lương có muốn cải cách được hay không?
Thì phải căn cứ hoàn toàn vào nguồn lực.
Và tôi phải nói thêm một cái yếu tố rất là quan trọng.
Là chúng ta cải cách tiền lương sau khi.
Ban Chấp hành Trung ương đã ban hành nghị quyết Trung ương.
về đổi mới tổ chức bộ máy của các đơn vị sự nghiệp công lập
và đổi mới tổ chức bộ máy của các đơn vị sự nghiệp công lập
Của các đơn vị sự nghiệp công lập.
và đổi mới hệ thống tổ chức chính trị của đảng và nhà nước
Hệ thống tổ chức chính trị của Đảng và Nhà nước.
Đó chính là một trong những yêu cầu.
Tổ chức sắp xếp lại bộ máy.
Giảm nhẹ biên chế.
Chính cái quá trình đó.
Cải cách đó, đổi mới đó, sắp xếp đó.
Và tinh gọn bộ máy đó.
Chính là tạo nguồn lực.
Để cải cách chính sách tiền lương.
Một trong những quan điểm mới của đề án cải cách tiền lương lần này.
Đó là tiền lương phải là thu nhập chính của người lao động và gia đình họ.
Với cái mức thu nhập của người dân.
Hiện nay theo cái bậc lương tối thiểu là 3 triệu đồng.
Thì rõ ràng vẫn còn cái khoảng cách rất xa.
Mới đạt được kỳ vọng?
Tiền lương lần này đấy.
Thì chúng ta khắc phục cho được.
Là cái phần mềm ấy.
Lại cao hơn phần cứng.
Tức là 70% là lương chính rồi.
Chỉ có 30% là phụ cấp thôi.
Nhưng mà nếu chúng ta cải cách.
Mà khi chúng ta nhập.
Cái thang bảng lương.
Và cái lương hệ số hiện nay.
Cộng với 20 cái khoản phụ cấp.
Có cho các ngành lĩnh vực.
Mà lại thấp hơn.
Cái tiền lương tối thiểu.
Mà chúng ta đang tính 3 triệu hay 4 triệu đó.
Thì nó không phải là mục tiêu cải cách.
Bởi vì trong mục tiêu cải cách lần này.
Là cải cách tiền lương là.
Tiền lương thực tế của người lao động và công chức nhà nước.
Phải cao hơn cái tiền lương.
Hiện tại đang lĩnh.
Thì nó mới gọi là cải cách.
Nó chỉ có năng động linh hoạt hơn.
Và bằng số tuyệt đối thôi.
Đó là vấn đề rất quan trọng.
Mà chính là chúng ta phải suy nghĩ về vấn đề nguồn.
Ở đâu để cải cách chính sách tiền lương?
Để thực hiện đề án này.
Cần phải có một lộ trình cụ thể.
Vậy thưa ông, trước mắt những việc cần làm ngay là gì?
Việc làm ngay là.
Chúng ta phải cải cách tổ chức bộ máy.
Tinh giản biên chế.
Sắp xếp lại.
Các đơn vị sự nghiệp công lập.
Thứ hai là phải.
Tạo nguồn lực.
Để chuẩn bị cho cải cách tiền lương.
Nếu không thì rất là khó.
Thứ ba là.
Chúng ta phải làm gì? Chúng ta phải.
Có một cái cuộc cải cách thay đổi về nhận thức.
Là gắn với.
Chi phí lao động.
Hay nói cách khác là.
Nó phải trả theo đúng giá trị thực.
Của lao động gắn với thị trường.
Đấy là vấn đề cốt tử.
Rõ ràng là tiền lương.
Nó phải phản ánh được cái.
Số lượng, chất lượng, hiệu quả công tác.
Và một cái nguyên tắc rất cơ bản.
Là tiền lương.
Khi anh tăng trưởng tiền lương.
Thì nó phải tăng chậm hơn.
Tốc độ tăng năng suất lao động.
Và chậm hơn tốc độ tăng trưởng.
Và tiền lương nó phải có ba yếu tố.
Tái sản xuất.
Tái sản xuất mở rộng.
Và mới có một phần để nuôi gia đình.
Tiền lương nó phải thể hiện như vậy.
Xin cảm ơn ông.
Thưa quý vị.
Cải cách tiền lương là quyết tâm lớn của Đảng ta.
Với mục tiêu tiền lương phải là.
Thu nhập chính bảo đảm đời sống.
Cho người lao động và gia đình họ.
Điều này sẽ tạo ra động lực mới.
Cho cả hệ thống chính trị.
Xây dựng bộ máy hành chính trong sạch vững mạnh.
Khuyến khích người lao động cống hiến.
Nâng cao năng suất lao động.
Đóng góp vào sự phát triển chung của đất nước.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Cải cách hành chính.
Cũng xin được kết thúc.